Chiều ngày 22 tháng 10, trong báo cáo trước Quốc hội về công tác quản lý sử dụng quỹ bảo hiểm y tế năm 2020.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết việc điều trị cho bệnh nhân covid mười chín bao gồm cả chi phí chữa bệnh covid mười chín và các bệnh nền khác.
Cũng theo ông Long, hiện nay việc thanh toán khám chữa bệnh bảo hiểm y tế với bệnh nhân covid mười chín gặp nhiều khó khăn.
Do không thể bóc tách chi phí điều trị bệnh covid mười chín do ngân sách nhà nước chi trả và điều trị bệnh nền, các bệnh khác do quỹ bảo hiểm chi trả.
Nhiều trường hợp bệnh nhân đã tử vong hoặc không liên hệ được với người nhà nên không thể thanh toán chi phí đồng chi trả.
Đến cuối năm 2020, cả nước có gần 88 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ gần 91% dân số.
Trong đó, ngân sách nhà nước đóng và hỗ trợ mức đóng trên 51 triệu người, chiếm 58.
Cả nước có hơn 2.600 cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, tổng thu quỹ bảo hiểm y tế lớn hơn tổng chi trên 5.000 tỷ đồng.
Dự kiến, kết dư quỹ bảo hiểm y tế lũy kết đến cuối năm 2020 là gần 33.000 tỷ.
Năm 2020 có hơn 167 triệu lượt khám chữa bệnh, giảm hơn 10% so với năm 2019.
Tuy nhiên, chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế chỉ giảm khoảng 2% so với năm trước.
Theo ông Long, nguyên nhân chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế không giảm tương ứng với số lượng là do thời gian điều trị nội trú kéo dài.
Nguyên nhân bởi nhiều nơi bị phong tỏa, không chuyển được bệnh nhân giữa các tuyến.
Dịch covid mười chín khiến người dân chỉ nhập viện khi tình trạng diễn biến nặng, dẫn đến điều trị phức tạp, tốn kém hơn.
Thời gian qua, chất lượng và năng lực y tế đã được nâng lên, thể hiện vai trò quan trọng trong giám sát, xét nghiệm, cách ly, tiêm chủng, điều trị F tại nhà.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng một số cơ sở thiếu kinh phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế vào các tháng cuối năm.
Tuy nhiên, việc điều chỉnh dự toán vẫn còn chậm.
Thẩm tra báo cáo nêu trên, Ủy ban xã hội đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp giải quyết dứt điểm các vướng mắc trong quá trình thanh quyết toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong đó, quan tâm đến việc thanh toán chi phí khám, điều trị cho người bệnh mắc covid mười.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, từ tháng 4 năm 2021, ngân sách nhà nước sẽ chi trả chi phí khám, chữa bệnh do COVID-19, bao gồm tiền khám bệnh, tiền giường, dịch vụ kỹ thuật, thuốc, quỹ bảo hiểm y tế thanh toán phần chi phí khám chữa bệnh các bệnh khác.
Bệnh nhân covid mười chín phải tự chi trả hoặc cùng chi trả các chi phí ngoài phạm vi được hưởng bảo hiểm y tế.
Từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 877.537 ca nhiễm covid mười chín.
Riêng trong đợt dịch thứ tư, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 872.
Tám trăm mười một ca, trong đó có 795.307 người đã được công bố khỏi bệnh.